Hôm nay, ngày làm việc thứ 7 kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14. Theo dự kiến, các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án Luật Đầu tư công sửa đổi, thảo luận tại tổ về dự án Luật Lực lượng Dự bị Động viên và dự án Luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Theo dự kiến, buổi sáng sau khi nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu chỉnh lý dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đầu tư công sửa đổi. Cơ quan trình, cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo cũng sẽ làm rõ vấn đề đại biểu nêu.
Buổi chiều, các đại biểu thảo luận tại tổ về dự án luật lực lượng dự bị động viên và dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.